Bộ Tư lệnh Quân khu 9 đã thành lập sở chỉ huy phía trước, đóng tại Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Trà Vinh.
Do Thiếu tướng Nguyễn Hồng Hải, Phó Tư lệnh Quân khu 9 làm chỉ huy trưởng, sẵn sàng ứng phó với cơn bão số 16.
Ngay sau khi thành lập, Sở Chỉ huy phía trước khẩn trương triển khai các biện pháp ứng phó với bão.
Kết nối thông suốt các phương tiện, thông tin liên lạc, tổ chức họp khẩn với Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh nắm tình hình, triển khai các phương án ứng phó phù hợp với phương châm 4 tại chỗ.
Theo báo cáo của Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Trà Vinh, lực lượng chức năng trong tỉnh đang khẩn trương thực hiện các phương án di rời nhân dân.
Trong vùng nguy hiểm đến nơi an toàn, hỗ trợ người dân thu hoạch lúa, hoa màu, hướng dẫn người dân chằng chống nhà cửa.
Kêu gọi tàu thuyền vào bến neo đậu tránh chú bão an toàn.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Trà Vinh đã điều động 100% quân số trực sẵn sàng ứng cứu khi có lệnh.
Duy trì chặt chẽ trực chỉ huy, trực ban, trực phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn các cấp.